Tháng 5 là tháng có rất nhiều các hoạt động liên quan đến hoạt động của phong trào.
Có ngày quốc tế chữ thập đỏ mùng 8 tháng 5 và ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chủ tịch danh dự đầu tiên của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam lâu nhất suốt 23 năm.
Thực hiện chủ trương của Ban Bí thư Trung ương Đảng, năm 2018 là năm đầu tiên Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Tổ chức thí điểm tháng nhân đạo từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 31 tháng.
Trong tháng nhân đạo, đặc biệt là đợt cao điểm từ ngày 8 đến 19 tháng 5.
Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam cùng với các hội các tỉnh thành hội sẽ triển khai đồng loạt các hoạt động.
Nhất là công tác truyền thông, giới thiệu về các hoạt động của hội, tuyên truyền các giá trị nhân đạo.
Biểu trưng chữ thập đỏ, vận động hiến máu tình nguyện và tổ chức các điểm hiến máu.
Tập trung vào việc hỗ trợ cho người nghèo như xây nhà, tặng sinh kế, hỗ trợ tặng bò.
Để cho người dân thoát nghèo cũng như triển khai nhiều hoạt động khác.
Nhằm giúp người dân ứng phó với thảm họa thiên tai, tập huấn sơ cấp cứu.
Và tập trung cả hoạt động liên quan đến mùa hè nhân ái và nhiều hoạt động khác.
Để hưởng ứng cái tháng nhân đạo và để cái tháng nhân đạo triển khai một cách hiệu quả.
Thì chúng tôi kêu gọi các tổ chức cá nhân, các doanh nghiệp.
Những người có tấm lòng thiện nguyện, tích cực tham gia.
Cái hoạt động trong tháng nhân đạo và đóng góp để cùng với Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Đến với người nghèo, chia sẻ cho họ để giảm bớt khó khăn và những cái vất vả mà hiện nay.
Người nghèo, những người còn khổ, còn có cuộc sống khó khăn thì đang phải hứng chịu.
Hy vọng rằng tháng nhân đạo sẽ là biểu trưng, là sức mạnh của nhân đạo.
Để tất cả mọi người đều chung tay đóng góp cho hoạt động nhân đạo với thông điệp.
Chữ thập đỏ vì mọi người.